tổng thu nhập từ mô hình kết hợp đạt hơn bảy trăm hai mươi triệu đồng mỗi năm
trừ chi phí con giống thức ăn anh thu năm trăm linh triệu đồng mỗi năm

thì mình thấy là rất hành công
Huyện Trảng Bom hiện có hơn 200 hectare mặt nước nuôi thủy sản.
Với mô hình nuôi kết hợp của gia đình anh Chinh đã mở ra hướng đi mới cho các hộ trên địa bàn huyện.
Hội nông dân huyện Trảng Bom đánh giá đây là hướng đi mới.
Và hướng tới sẽ áp dụng rộng rãi mô hình này trong thời gian tới.
Về cái việc nhân rộng cái mô hình nuôi tôm này.
Thì về phía cấp hội sẽ tổ chức các cái buổi hội thảo đầu bờ.
Rồi mời một số cái hộ đang có cái diện tích mặt nước thủy sản trên địa bàn huyện.
Sẽ về tại hộ của anh Chinh để chúng ta học tập mô hình trực tiếp.
Sau đó anh Chinh sẽ là cái tiên phong để hỗ trợ về cái kỹ thuật nuôi.
Bởi vì anh đã tích lũy trong một thời gian dài.
Do đó là hiện nay mô hình chuẩn thì chưa dám nói là chuẩn.
Nhưng mà mô hình điểm thì có thể đánh giá tốt.
Không chỉ tiên phong trong nuôi tôm sen canh.
Nhiều hộ gia đình ở đây cũng khá nổi tiếng.
Với việc tự mày mò nghiên cứu sản xuất cá.
Co giống trên chính các ao nuôi của mình.
Ngoài anh Chinh cũng là người sáng chế máy cho cá ăn tự động bằng sức gió.
Và nhận được giải nhì của hội thi nông dân ứng dụng giỏi tiến bộ khoa học.
và sản xuất nông nghiệp năm hai nghìn hai mươi.
Bốn địa phương là thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương và Long An.
Đã tham gia cuộc họp với Bộ Giao thông Vận tải.
Về tình hình triển khai thực hiện dự án đường vành đai 4 tp hcm.
Về quy mô, các địa phương đề xuất tổng tuyến vành đai 4 Thành phố Hồ Chí Minh.
Dài gần 207 km, đi qua 4 tỉnh là Đồng Nai, Bình Dương, Long An và Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó Long An là địa phương có tổng chiều dài lớn nhất của vành đai 4 thành phố Hồ Chí Minh.
Với 74,5 km, đoạn trên địa bàn thành phố là 3,8 km.
Hiện dự án có một số vướng mắc về nguồn lực, thông số kỹ thuật, lựa chọn nhà thầu tư vấn.
Trong đó, mặt cắt ngang giai đoạn 1 của các đoạn chưa đồng bộ.
Theo ý kiến của cả 4 địa phương, cần sớm thống nhất các vướng mắc để thống nhất về cách làm.
Và quy chuẩn cho dự án đường vành đai 4 Thành phố Hồ Chí Minh. Tốc kết nối các khu đô thị, các khu công nghiệp. Đấy thì các đồng chí phải quy hoạch giúp cho chúng tôi làm rõ, thuyết minh rõ trong cái quy hoạch này cũng phải xác định cái vị trí nút giao trong cái quy hoạch của các.
Cũng theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, thành phố đang chỉ đạo sẽ tính dự án này.
Theo chi phí 3K 4 kíp. Cách làm này sẽ rút ngắn thời gian thực hiện dự án mà ít làm thay đổi định mức.
Trong khi đó, một công trình giao thông đi vào hoạt động sớm một năm mang lại lợi ích rất lớn.
Tuyến vành đai 4 Thành phố Hồ Chí Minh sẽ liên vùng kết nối tất cả cao tốc, quốc lộ của vùng.
Dự kiến đoạn nào hoàn thành trước có thể khai thác trước được.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức trao tặng hơn 5.000 phần quà.
Cho thanh niên công nhân và bà con có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Ngoài ra, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã hỗ trợ giới thiệu việc làm.
Trao tặng hàng ngàn phần quà cho công nhân trở lại làm việc trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Những việc làm ý nghĩa đã góp phần đồng hành, hỗ trợ, chia sẻ, động viên tinh thần.
Giúp công nhân bà con có hoàn cảnh khó khăn yên tâm làm việc.
Chăm lo hỗ trợ đời sống vật chất tinh thần cho đoàn viên người lao động.
Thành đoàn Tp hcm cùng các ban ngành đơn vị chức năng đã chủ động đề xuất tham gia.
Và phối hợp với người sử dụng lao động xây dựng kế hoạch chăm lo đời sống vật chất tinh thần.
Cho đoàn viên người lao động, tuyên truyền vận động sự tham gia ủng hộ của toàn xã hội.
Tổ chức cá nhân, doanh nghiệp, nhà hảo tâm trong các hoạt động chăm lo thiết thực nhất.
Cho đoàn viên người lao động khó khăn.
Đồng thời đã tổ chức tốt các hoạt động ý nghĩa như chương trình văn nghệ Mừng Đảng Mừng Xuân.
Cho thanh niên công nhân tại các khu công nghiệp, khu lưu trú văn hóa thanh niên công nhân.
Trao tặng hơn 5 phần quà cho thanh niên công nhân và bà con có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Hỗ trợ giới thiệu việc làm, trao tặng hàng ngàn phần quà cho công nhân trở lại làm việc.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trước nhu cầu tăng cao của khán giả, hai đơn vị rạp chiếu phim là Cinestar.
Và Beta Cinema đã quyết định chiếu phim Đào, Phở và Piano tại hệ thống của mình.
Trong những ngày đầu trình chiếu, ghi nhận lượt ủng hộ tại thành phố Hồ Chí Minh là rất lớn.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Thưa quý vị, Quang Huy đang ghi nhận không khí mua vé tại rạp Cinestar đường Nguyễn Trãi.
Quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi ngày thì rạp chiếu khoảng 10 suất chiếu phim Đạo Phở và Piano.
Thì lượng đặt vé trước đang rất lớn, thậm chí những khán giả mua sát giờ thì không mua được vé.
Điều khả quan đó chính là lượng đón nhận của khán giả, đặc biệt là khán giả trẻ.
Đối với một bộ phim lịch sử cách mạng đang rất tốt.
Trước cơn sốt vé của Đào Phở và Piano, số suất chiếu được tăng liên tục.
Tại Trung tâm Chiếu phim Quốc gia Hà Nội từ 16 suất ngày 22 tháng 2 lên 23 suất ngày 23 tháng 2.
riêng trong ngày hai mươi một tháng hai số vé bán ra của phim là tám một trăm hai mươi chín
8.129, giúp doanh thu của phim chạm mốc 1 tỷ đồng.
Cách đây 2 ngày, doanh thu của phim Đào Phở và Piano chỉ ở mức 400 triệu đồng.
Phim khi được chiếu tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đạt kết quả bán vé tốt. Em lên xe ở Đắk Nông lúc 8 giờ sáng và em tới bến xe miền Đông lúc 2 giờ đúng và em bắt Grab từ bên đấy.
Theo Box Office Việt Nam, đơn vị quan sát phòng vé độc lập.
Từ lúc phim Đào Phở và Piano.
Gây chú ý đến nay, tỷ lệ lấp đầy suất chiếu chạm mức 99.
Các hệ thống rạp chiếu mở suất ban đầu còn khiêm tốn để đo lường mức độ đón nhận của khán giả.
Nhưng cho biết sẽ tăng dần lên vì tỷ lệ lấp đầy của các suất chiếu đều khả quan.
Cái lượng khách đến với rạp rất là đông.
Mỗi ngày trung bình thì cái lượng khán giả đến với mình tầm khoảng 1.000 đến 2.000 khách.
Thậm chí là khoảng 3.000 khách.
Tuy nhiên thì cái số lượng khách mà đặt vé được thành công thì nó chiếm ở mức độ tầm khoảng 1.000 khách.
Vì trung bình hiện nay thì mỗi ngày chúng ta có tầm khoảng 8 đến 9 suất chiếu.
Và mỗi một suất chiếu như vậy là tầm khoảng 200 đến 300 khách.
Thì như vậy thì hiện nay là ngoài những khách mà họ xem phim trong ngày.
Thì còn có những khách họ đặt vé qua ngày.
Nên cái lượng khách tập trung sẽ rất là đông.
Khi mà chúng ta mới có những suất chiếu đầu tiên thì còn rất là nhiều lấn cấn.
Thứ nhất là về phần mềm hệ thống.
Tại vì cùng một lúc thì rất là nhiều bạn truy cập vào hệ thống để mà mua vé.
Tuy nhiên là sau đó thì rạp cũng có những cái phương án chuẩn bị.
Và đã giảm tải bớt được những cái vấn đề liên quan đến vấn đề lỗi vé online.
Thì sau đó thì rạp cũng đã khắc phục bằng cách là chuyển sang hình thức là offline.
Đồng thời là cũng có bán online.
Tuy nhiên là chỉ rải rác một vài suất để làm sao đó đảm bảo được những suất chiếu.
Đồng thời là những cái hệ thống máy móc thì cũng đã được trang bị tốt hơn.
Thì trong ngày hôm nay, sáng ngày 23 thì tất cả những suất chiếu đến thời điểm hiện tại đã tương đối ổn định.
Và các khách hàng, khán giả họ mua vé một cách trật tự.
Cũng như là những cái suất chiếu bán vé.
Được thành công nhiều hơn so với ngày hôm qua.
Với số suất chiếu được tăng lên ở những ngày sắp tới.
Cũng như việc cụm rạp Beta Cinema đã chính thức công bố chiếu Đào Phở và Piano.
Tại hệ thống rạp ở 11 tỉnh thành với mức giá vé đồng hạng 50 đồng.
Doanh thu của phim dự đoán sẽ tăng mạnh trong thời gian tới.